Đến ngày 3 tháng 5, theo thống kê bước đầu đã có hàng chục căn nhà tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai bị lốc xoáy.
Làm tốc mái và sập trong trận mưa đầu mùa. Đây là địa bàn thường bị ảnh hưởng của lốc xoáy với cường độ lớn.
Theo thống kê sơ bộ, có gần 50 căn nhà bị tốc mái và sập, trong đó ở xã Rarosai bị tốc mái và sập nhiều nhất với 18 căn.
Ngay sau khi xảy ra lốc xoáy, chính quyền địa phương đã cử lực lượng hỗ trợ các hộ dân dựng lại nhà.
Đồng thời tiếp tục thống kê thiệt hại để có những hỗ trợ cần thiết cho các gia đình gặp khó khăn nhằm giúp bà con sớm ổn định cuộc sống.
Huyện Krongpa cũng khuyến cáo người dân trên địa bàn cần gia cố nhà cửa, chủ động ứng phó với lốc xoáy vào đầu mùa mưa.